Chương trình chia sẻ cùng thầy cô triển khai trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2020.
Là một trong những hoạt động nhằm tri ân những người thầy với nội dung tuyên dương các thầy giáo.
Cô giáo và những cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác giảng dạy.
Có nhiều cống hiến trong sự nghiệp giáo dục bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Tiếp nối những thành công đã đạt được, tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Ban Thanh niên Quân đội.
Tập đoàn Thiên Long vừa tổ chức họp báo giới thiệu chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2015.
Trong 2 năm 2015 và 2016, chương trình Chia sẻ cùng thầy cô đã tuyên dương 106 thầy cô giáo.
Công tác tại các trường học điểm lẻ tại 64 huyện nghèo và các trường học nằm trên đảo.
Thuộc các huyện đảo và các đơn vị hành chính cấp huyện có xã đảo.
Mỗi thầy cô giáo được tuyên dương được nhận một sổ tiết kiệm.
cho các trường học nằm trên đảo thuộc các huyện đảo và các đơn vị hành chính cấp huyện có xã đảo

bộ giáo dục và đào tạo chương trình được trị giá mười triệu đồng và bằng khen của trung ương hội liên hiệp thanh niên việt nam
Nhiều đóng góp vào sự nghiệp giáo dục ở vùng biên giới hải đảo, được học sinh, cha mẹ học sinh và xã hội yêu mến ghi nhận.
chương trình được trị giá mười triệu đồng và bằng khen của trung ương hội liên hiệp thanh niên việt nam
Công tác giáo dục ở cả ba miền Bắc, Trung, Nam. Đặc biệt, Chia sẻ cùng thầy cô 2017 sẽ tổ chức cuộc thi online mang tên Nghĩ về chiến sĩ giáo dục mang quân hàm xanh để xã hội cùng chia sẻ khó khăn và gửi lời động viên đến đối tượng của chương trình năm nay.